Cùng với đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết.
Tình hình F0 hiện tại của tp Hcm đang tương tự thời kỳ đầu tp Hcm thực hiện chỉ thị số 10 vào cuối tháng 6 năm 2021.
Điều thấy rõ nhất là do thành phố Hồ Chí Minh không còn thực hiện biện pháp giãn cách xã hội như trước đây.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp giao ban trực tuyến với các quận huyện và thành phố Thủ Đức về tình hình dịch bệnh diễn ra trên địa bàn.
Phát biểu tại cuộc họp, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết.
Dựa trên đánh giá tình hình dịch bệnh trong thời gian gần đây.
Có thể thấy số F trên địa bàn thành phố đang tăng và thực tế còn nhiều hơn số liệu đã thống kê.
Theo ông Nên, mặc dù thành phố đã phát hiện các ca dương tính qua tầm soát tại bệnh viện.
Xét nghiệm ngẫu nhiên, xét nghiệm trọng tâm, trọng điểm.
Nhưng chúng ta cũng không thể nắm hết được mầm bệnh đang lưu hành trong cộng đồng.
Qua phân tích của Sở Y tế tại cuộc họp, tỷ lệ F0 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ là trên.
Riêng tỷ lệ bệnh nhân trở nặng và tử vong có xu hướng tăng nhẹ.
Đặc biệt, số ca nhập viện cao hơn số ca xuất viện.
Nếu tình trạng này cứ kéo mãi thì không ổn.
Do đó, từng địa bàn cần tính toán lại con số này để có phấn đấu, điều chỉnh bằng hành động.
Ông Nguyễn Văn Nên lưu ý.
Từ diễn biến trên, người đứng đầu Thành ủy Tp Hcm nhận định.
Tình hình F0 hiện tại của tp hcm đang tương tự thời kỳ đầu tp hcm thực hiện chỉ thị số 10 vào cuối tháng 6 năm 2021.
Khá giống với tình trạng Singapore trong giai đoạn tháng 7 tháng 8.
Cũng như xu hướng diễn biến của dịch bệnh của thế giới hiện nay.
Tức là nhiều nước dù có nền tảng y tế, tốc độ tiêm vaccine tốt.
Nhưng khi mở cửa, nới lỏng giãn cách thì dịch bệnh lại bùng phát.
Bàn về lý do khiến cho số lượng F gia tăng, ông Nguyễn Văn Nên cho biết.
Nguyên nhân thấy rõ nhất là thành phố Hồ Chí Minh không còn thực hiện biện pháp giãn cách xã hội như trước đây.
Việc tăng tiếp xúc trực tiếp trong cộng đồng đã dẫn đến việc lây nhiễm khó kiểm soát và kéo giảm như mong muốn.
Thống kê cho thấy nguồn lây chủ yếu từ nguồn người lao động dịch chuyển tại các khu công nghiệp.
Doanh nghiệp, lao động tự do hoạt động tại các chợ tự phát.
Vì vậy, Sở Y tế cần tiếp tục nghiên cứu phân tích, đánh giá.
Riêng các địa phương.
Khi phát hiện F phải điều tra nguồn lây để có biện pháp kéo giảm.
Trước diễn biến dịch bệnh như hiện tại, có hai vấn đề buộc tp hcm phải suy nghĩ.
Thứ nhất, số lượng F có thể tăng đến mức độ nào?
Và thứ hai, tỷ lệ ca tử vong mà thành phố có thể chấp nhận được là bao nhiêu.
Người đứng đầu thành ủy cho rằng, so với giai đoạn thực hiện chỉ thị số 10.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có tỷ lệ phủ vaccine cao hơn, có thuốc điều trị.
Có kinh nghiệm phòng chống dịch cùng các điều kiện đáp ứng tốt hơn.
Tuy nhiên, chính quyền tp hcm không được vì thế mà chủ quan.
Và lan rộng sự chủ quan đó ra ngoài cộng đồng.
Nếu từng người dân đều chủ quan thì sẽ dẫn đến hậu quả, ông Nên nhấn mạnh.
Hiện tại, mục tiêu chính của tp hcm là bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người dân.
Phục hồi phát triển kinh tế xã hội, phục hồi đời sống sinh hoạt của cộng đồng.
Trong đó việc bảo vệ tính mạng và sức khỏe của người dân được đặt lên trên hết.
Quan điểm quốc gia là thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả.
Như thế nào, thích ứng linh hoạt ra sao cho an toàn và hiệu quả, đó cũng là thử thách.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho biết.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên cũng yêu cầu tất cả các quy định.
Nghị quyết, chỉ thị, chủ trương, chính sách từ cấp trên phải được cụ thể thành các văn bản.
Trong đó nêu rõ quy định, tiêu chí, trách nhiệm, nghĩa vụ và quyền lợi của từng cá nhân, đơn vị.
Nhờ vậy, mỗi người đều phải biết ai đang làm gì, làm tới đâu và làm như thế nào.
Cụ thể tại các cơ sở kinh doanh cần có bộ tiêu chí kiểm soát cụ thể, quy định rõ ràng.
Chủ cửa hàng phải làm gì, khách đến cửa hàng kiểm soát ra sao, mình giám sát như thế nào.
Khi vi phạm sẽ xử lý những gì?
Từ đó mỗi người biết được nhiệm vụ của bản thân để làm đúng và chấp hành.
Về củng cố hệ thống y tế, Bí thư Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị Sở Y tế tiếp tục hoàn thiện các quy định.
Kịp thời báo cáo với cấp trên.
Trong đó, cần đề cập chế độ chính sách, trạm y tế, tổ y tế.
Cộng đồng, phương án huy động sức mạnh các nguồn lực công tư, thiện nguyện.
Quy định rõ về vaccine, xét nghiệm, thuốc, đường dây nóng, công tác thu dung điều trị.
Bên cạnh đó, việc hướng dẫn F tại nhà cần phải được thực hiện rõ ràng.
Giúp người dân hiểu nên làm gì khi biết bản thân nhiễm bệnh.
Các địa phương cũng cần phải giả soát kiểm tra số lượng f đang điều trị tại nhà.
Để quản lý và hỗ trợ.
Trước thực trạng ngành y tế phải bàn giao lại trường học cho các cơ sở giáo dục.
Dẫn đến việc thu dung khó khăn.
Địa phương cần tính toán để phục hồi lại các bệnh viện giã chiến.
Bởi số F là lao động tự do sinh sống tại các khu nhà trọ.
Không có điều kiện cách ly tại tp hcm vẫn còn rất nhiều.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, lãnh đạo Thành ủy Tp hcm yêu cầu.
Nhóm thuộc về kinh tế xã hội cần quan tâm, bám sát đời sống.
Nhu cầu thực tế của người dân, đặt người dân là mục tiêu, trung tâm để phục vụ.
Từ đó tạo thuận lợi trong đời sống sản xuất, kinh doanh cho cộng đồng.
Qua đánh giá.
Cấp độ dịch, Ubnd tp Hcm cho biết tình hình dịch covid.
Trên địa bàn có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Ubnd tp hcm yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch các sở, ngành, đơn vị.
Thực hiện nghiêm nghị quyết 128 của Chính phủ, chỉ thị 18 của thành phố.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các giải pháp phòng chống dịch.
Như xét nghiệm nhanh, cách ly kịp thời, điều trị hiệu quả gắn với khôi phục.
Phát triển kinh tế xã hội.
Cụ thể, việc kiểm tra công tác phòng chống dịch cần tăng cường tại các cơ quan.
Đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp, nhà máy, nhất là tại bệnh viện, cơ sở sản xuất.
Chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay hay bến xe.
Quy trình xử lý f khi phát hiện tại cơ sở cần được đặc biệt quan tâm.
Các trường hợp cố tình vi phạm các biện pháp phòng chống dịch.
Có biểu hiện trốn tránh trách nhiệm, làm lây lan dịch bệnh cần xử lý nghiêm.
Các địa phương thực hiện nghiêm các biện pháp kiểm soát dịch trong giai đoạn hiện nay.
Tuyệt đối không chủ quan, lơ là.
Thành phố Thủ Đức, các quận huyện phường xã thị trấn tiếp tục kiểm tra.
Đánh giá dịch bệnh, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch.
Linh hoạt, không để dịch lây lan rộng, khó kiểm soát.
Đối với lĩnh vực y tế, Ubnd tp hcm yêu cầu chủ động ra soát.
Chuẩn bị và kịp thời cấp phát túi thuốc cho f.
Tuyệt đối không để cho bất kỳ f nào cách ly tại nhà, không tiếp cận được thuốc điều trị.
Các địa phương giả soát lại tình hình nguồn nhân lực.
Để chủ động thành lập trạm y tế lưu động tương ứng với số ca mắc covid mười chín mới.
Nhanh chóng nâng cao năng lực y tế cơ sở.
Thành phố sẽ tổ chức bố trí các điểm tiêm vaccine lưu động.
Đặc biệt là tại các cửa ngõ sáp xanh, bến xe, nhà ga để tiêm cho người dân quay lại địa bàn.
Ngoài ra, cơ quan chức năng sẽ kiểm tra việc thực hiện cấp mã QR.
Qua cổng thông tin an toàn covid tại các sở, ban ngành, trụ sở chính quyền.
Các quận huyện, thành phố Thủ Đức. Đơn vị không thực hiện kiểm tra mã QR sẽ bị xử lý nghiêm.
Ubnd tp hcm yêu cầu các cấp cơ sở giả soát, kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín.
Phân công, phân nhiệm vụ rõ ràng, cụ thể cho từng thành viên.
Các đơn vị bổ sung phương án, kịch bản phòng chống dịch trên địa bàn một cách linh hoạt, hiệu quả.
Tiến sĩ Vĩnh Châu cho biết trong thời gian vừa qua, Sở Y tế tp hcm liên tục theo dõi ca bệnh nặng.
và số trường hợp tử vong trên địa bàn.
Thống kê trong 2 ngày qua, bên cạnh ca bệnh tử vong tại thành phố.
Một số trường hợp là f nặng từ các tỉnh chuyển lên.
Về tiền sử tiêm vaccine phòng covid mười chín, tiến sĩ Châu cho biết số trường hợp chưa tiêm là 20 người.
Trong đó có 12 bệnh nhân trên 65 tuổi, có bệnh nền, một số người bệnh bị liệt, không thể di chuyển nhiều năm qua.
Số ca tử vong tiêm một mũi vaccine là hai người, số ca tử vong tiêm đủ hai mũi vaccine là 10 người.
Trong đó tất cả đều trên 50 tuổi, có bệnh nền.
Từ thông tin này, ông Châu nhận định nhóm nguy cơ tử vong cao tập trung vào trường hợp mắc covid mười chín có bệnh nền.
Lớn tuổi, đặc biệt là người có bệnh nền nhưng nằm một chỗ lâu ngày và chưa tiêm vaccine.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết, từ cuối tháng 9, số ca bệnh nặng và tử vong ở tp hcm có xu hướng giảm.
Nhưng không đáng kể. Số ca cần thở oxy và hồi sức cao hơn dao động con số 1.800, không giảm hơn.
Số ca thở máy xâm lấn giao động từ 230 đến 250. Số ca tử vong giảm thấp nhất là 21 trường hợp vào ngày 31 tháng 10.
Đến nay vẫn giao động từ 21 đến 43 trường hợp.
Sở Y tế tp hcm khuyến cáo các địa phương tiếp tục tìm và phát hiện tất cả người lớn tuổi chưa tiêm vaccine và nhanh chóng tiêm.
Ngoài ra các địa phương và gia đình cần có giải pháp bảo vệ họ tránh mắc covid mười chín.
Chúng tôi kêu gọi, khuyến cáo thanh niên, người trẻ tuổi cần thận trọng.
Đặc biệt là họ có thể mắc COVID-19 và mang mầm bệnh về cho người thân.
Nhất là ông bà lớn tuổi, nằm một chỗ, chưa tiêm vaccine, tiến sĩ Châu nói.
Tại buổi họp báo, phóng viên đặt câu hỏi thêm vì sao người đã tiêm vaccine.
Vẫn mắc bệnh nặng và tử vong.
Trả lời cho câu hỏi này, tiến sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu khẳng định.
Vaccine COVID-19 giúp giảm tỷ lệ bệnh nặng, đặc biệt là với biến chủng Delta.
Dù người tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có thể nhiễm bệnh.
Tuy nhiên, khi so sánh ở nhóm bệnh nhân COVID-19 đã tiêm đủ liều vaccine và chưa tiêm vaccine.
Kết quả rõ ràng cho thấy nhóm đã tiêm vaccine cho tỷ lệ nhiễm thấp hơn và tỷ lệ bệnh nặng thấp hơn rõ rệt.
Thông thường, trường hợp tử vong do COVID-19 rơi vào nhóm có bệnh nền, cao tuổi.
Tuy nhiên khi số ca bệnh tăng, không loại trừ người trẻ tuổi.
Dù tiêm đủ vaccine, có thể mắc bệnh nặng và tử vong.
Các trường hợp này thuộc nhóm có cơ địa đặc biệt, gây cơn bão cytokine.
Có những người diễn biến rất nặng, dù chạy ECMO cũng không thể cứu được, ông nói thêm.
Từ các dữ liệu này, ông Châu kết luận, không nên cho rằng tiêm vaccine thì sẽ miễn nhiễm với COVID-19.
Và an toàn tuyệt đối, bởi vẫn có tỷ lệ nhỏ nhiễm bệnh.
Khi tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, nguy cơ nhiễm bệnh, bệnh diễn biến nặng và tử vong đều giảm.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cũng nhắc lại khảo sát cắt ngang.
Thể hiện mối tương quan giữa tiền sử tiêm vaccine và mức độ bệnh nặng, nhẹ.
Trên nghiên cứu từ 349 bệnh nhân COVID-19 tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Kết quả khảo sát cho thấy, số người được tiêm đủ hai mũi vaccine đa số có mức độ bệnh nhẹ.
Nếu có suy hô hấp, những người tiêm đủ liều vaccine cũng ít phải thở máy xâm lấn.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu cho biết, hiện nay số ca F trong cộng đồng có xu hướng gia tăng.
Đây là kết quả tất yếu khi thành phố mở cửa kinh tế và sống chung thích ứng với covid mười chín.
Để chủ động ứng phó với tình hình mới, Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Hcdc phối hợp chặt chẽ với địa phương để theo dõi.
HCDC cũng gửi đội đặc nhiệm xuống các địa phương, kịp thời ngăn chặn sự gia tăng ổ dịch.
Đặc biệt là theo dõi f bệnh nặng để giảm nguy cơ tử vong.